Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House do vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán.
Theo đó, Thủ Đức House bị phạt 100 triệu đồng vì không công bố thông tin.
Theo quy định trên hệ thống của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và trên trang thông tin điện tử của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Bị phạt 200 triệu đồng vì công bố thông tin sai lệch số liệu lợi nhuận.
Tại báo cáo tài chính riêng và hợp nhất quý 4 năm 2020 so với báo cáo đã kiểm toán.
Cũng như tại báo cáo tài chính riêng và hợp nhất bán niên 2022.
So với báo cáo tài chính riêng và hợp nhất bán niên năm 2021 đã được soát xét.
Và nội dung báo cáo tình hình quản trị công ty năm 2019-2020.
Đáng chú ý, kể từ khi tổng giám đốc là ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng bị bắt.
Và tạm giam vào gần cuối năm ngoái vì chiếm đoạt 366 tỷ đồng tiền thuế.
Ba tháng đầu năm 2022, Thủ Đức House liên tục gặp không ít sóng gió.
Từ việc ghi nhận kết quả kinh doanh thua lỗ kỷ lục.
Đến liên tục thay dàn lãnh đạo cấp cao khi chưa ai ngồi ghế nóng.